Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký ban hành chỉ thị số 11 về các nhiệm vụ giải pháp cấp bách.
Tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, bảo đảm an sinh xã hội, ứng phó với dịch COVID-19.
Thủ tướng Chính phủ giao Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chỉ đạo, hướng dẫn kịp thời các tổ chức tín dụng.
Cân đối, đáp ứng đầy đủ kịp thời nhu cầu vốn phục vụ sản xuất kinh doanh, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Rút ngắn thời gian xét duyệt hồ sơ vay vốn, nâng cao khả năng tiếp cận vốn vay của khách hàng.
Kịp thời áp dụng các biện pháp hỗ trợ như cơ cấu lại thời hạn trả nợ, xem xét miễn giảm lãi vay.
Giữ nguyên nhóm nợ giảm phí đối với khách hàng gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Trước hết là gói hỗ trợ tín dụng khoảng 250.000 tỷ đồng.
Bộ Tài chính trình Chính phủ ban hành nghị định về gia hạn nộp thuế và tiền thuê đất cho đối tượng.
Chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong tháng 3 năm 2020, khẩn trương trình Chính phủ.
Về việc miễn giảm thuế phí, lệ phí để tháo gỡ khó khăn cho các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Ra soát đề xuất cấp có thẩm quyền các giải pháp về thuế và chi ngân sách nhà nước.
Trước hết là gói hỗ trợ khoảng 30.000 tỷ đồng để góp phần tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Bảo đảm an sinh xã hội, ứng phó với dịch COVID-19, trình Thủ tướng Chính phủ trong tháng 3 năm 2020.
Thủ tướng Chính phủ cũng giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Chỉ đạo hướng dẫn ngay các đơn vị kinh doanh cắt giảm thủ tục hành chính, giảm chi phí logistics.
Hàng hải, hàng không, đường bộ, đường thủy nội địa, đường sắt, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong tháng 3 năm 2020.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Xây dựng và các cơ quan liên quan giả soát báo cáo về thực trạng, nhu cầu nguyên vật liệu đầu vào.
Đề xuất các giải pháp để đa dạng hóa, bảo đảm đủ nguồn cung cho hoạt động sản xuất trong nước.
Dự báo nhu cầu của thị trường trong nước và quốc tế.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội báo cáo thực trạng và giải pháp quản lý lao động nước ngoài.
Đang làm việc tại Việt Nam theo từng địa phương, nhất là lao động đến từ vùng dịch hoặc di chuyển qua vùng dịch.
Có phương án hỗ trợ doanh nghiệp tìm nguồn lao động thay thế trong trường hợp thiếu hụt lao động chuyên gia nước ngoài.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và chủ trì cùng các bộ ngành địa phương chỉ đạo các cơ quan truyền thông kịp thời cung cấp thông tin chính thống.
Công khai, minh bạch, khách quan về kết quả công tác phòng chống dịch COVID-19 của Việt Nam.
Tăng cường truyền thông các chủ đề sống an toàn, Việt Nam an toàn.
Trong đó khẳng định Việt Nam là điểm đến an toàn và luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi cho khách du lịch và các nhà đầu tư trong nước và quốc tế.